Thưa quý vị và các bạn, Cao Lộc là huyện biên giới của tỉnh Lạng Sơn.
Với trên 93% dân số là người dân tộc thiểu số, sống chủ yếu bằng nghề nông nghiệp và lâm nghiệp.
Khi bắt tay vào thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện đã xác định phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống thu nhập cho người dân là nhiệm vụ trọng tâm và cốt lõi.
Do đó, hàng loạt các mô hình sản xuất đã được chính quyền và người dân huyện Cao Lộc đẩy mạnh thực hiện.
Đến nay, bộ mặt nông thôn của huyện đã có nhiều khởi.

Điểm Gia Cát, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Với đa số là bà con các dân tộc Tày, Nùng, Giao cùng sinh sống.
Đời sống của người dân chủ yếu dựa vào nông lâm nghiệp.
Những năm qua, thực hiện chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đời sống của bà con đã không ngừng nâng cao.
Đến nay, trên địa bàn xã đã xuất hiện nhiều mô hình nông nghiệp ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Như hồng không hạt, khoai tây, dưa hấu, trồng rau sạch theo tiêu chuẩn an toàn.
Ngày càng được bà con hưởng ứng.
Trong đó, điển hình có thể kể đến là mô hình trồng rau.
Theo tiêu chuẩn an toàn của hợp tác xã rau củ quả sạch Gia Cát.

Đây là mô hình trồng rau theo tiêu chuẩn an toàn của Hợp tác xã rau củ quả sạch Gia Cát.
Với diện tích gần 3 hectare, hợp tác xã sản xuất chủ yếu các loại rau như cải xanh, cải làn.
Củ cải giống Hàn Quốc.
Bằng việc liên kết với doanh nghiệp kinh doanh thực phẩm, hợp tác xã đã được công ty hỗ trợ về giống.
Kỹ thuật trong sản xuất những sản phẩm rau củ quả an toàn và bảo đảm chất lượng.
Không những vậy, công ty còn bao tiêu sản phẩm đầu ra cho hợp tác xã.
Do đó các xã viên trong hợp tác xã đã hoàn toàn yên tâm khi sản xuất.
Hiện nay chúng tôi cũng đã được liên kết với công ty An Phát dưới Hà Nội.
Là cũng đã cung cấp những cái giống củ cải của Hàn Quốc.
Loại giống này có năng suất rất là cao mà giá cả thì nói chung là cái loại này thì cũng được so với cái giống bản địa thì được cái thứ nhất là được cái chất lượng nó tốt hơn cái giống bản địa.
Chúng tôi sẽ được cái công ty An Phát là cũng.
Khi chưa vào hợp tác xã, rau của chúng tôi làm ra không biết đem đi đâu bán.
Toàn phải tự ra chợ bán nên giá không ổn định.
Nhưng từ khi vào hợp tác xã, rau của chúng tôi được mua hết.
Ngoài ra, liên kết với công ty được cán bộ của công ty đến hướng dẫn kỹ thuật trồng rau.
Trung bình mỗi tháng xưa chúng tôi chỉ đủ ăn thôi, nhưng giờ có đồng ra đồng vào, thu nhập lại ổn định, cũng được tầm 5 triệu một tháng.
Những mô hình sản xuất nông nghiệp đã đem lại hiệu quả kinh tế cho bà con các dân tộc trên địa bàn xã Gia Cát.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn xã đã đạt 26 triệu đồng một người một năm, tăng 7 triệu đồng một người một năm so với năm 2007.
Bắt đầu thực hiện xây dựng nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 9,6% xuống còn 6,8.
Có cuộc sống ổn định, bà con các dân tộc trong xã đã đóng góp công sức xây dựng cơ sở hạ tầng, làm thay đổi bộ mặt nông thôn.
Với những cách làm.
Hay sáng tạo của mình, cuối năm 2015, xã Gia Cát đã đón bằng công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và đây cũng là xã đầu tiên của huyện Cao Lộc đạt chuẩn nông thôn mới.
Còn đây là mô hình chăn nuôi lợn nái sinh sản của hợp tác xã Hợp Thịnh trên diện tích hơn 4 hectare.
Tại thôn Phai Luông, xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Với việc liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạn Daewoo, hợp tác xã đã được phía công ty cung cấp.
Và hỗ trợ về kỹ thuật, giống và thức ăn chăn nuôi. The Host có nhiều kinh nghiệm trong cái việc cung cấp giống, cung cấp thức ăn, hỗ trợ kỹ thuật cùng với các trại tìm cách để.
Với quy trình khép kín, ứng dụng công nghệ cao trong chăn nuôi, từ quy trình phòng dịch.
Áp dụng kỹ thuật trong phối giống, chăm sóc lợn mang bầu, lợn con đã giúp mô hình của hợp tác xã.
Bảo đảm được quy trình vệ sinh phòng dịch và tránh được dịch bệnh.
hợp tác xã đã được quy trình vệ sinh phòng dịch và tránh được dịch bệnh
Để bảo đảm vệ sinh phòng dịch trong chăn nuôi, hợp tác xã đã áp dụng nghiêm ngặt các bước phòng dịch.
Như khi đi vào khuôn viên hợp tác xã phải qua phòng khử trùng.
Mọi người trước khi vào khu vực chuồng trại đều phải cách ly trong khuôn viên hợp tác xã tối thiểu một ngày.
Và tất cả các người lao động làm trong hợp tác xã đều ở cách ly tại hợp tác xã.
đây là quy mô tương đối lớn trên sáu trăm linh nái

Thứ nhất là quản lý dịch bệnh, là không thể giống như dân là mình tự tiện mình vào được.
Nhưng vào đây là phải có quy trình, từ như mọi người thấy là từ vấn đề về sát trùng, sau đó đưa cám vào trong này.
Thì thứ nhất là chương trình dinh dưỡng, thì đây 100% là chăm bằng cám công nghiệp.
Nó phải đòi hỏi là khẩu phần ăn.
Thêm nữa là cái quản lý chăm sóc nó phải tốt hơn so với ngoài dân.
Và đặc biệt đây là chuồng kín nên cái vấn đề cách ly thì nó sẽ tốt hơn.
Với quy trình khép kín, hợp tác xã đã tận dụng được tất cả những phụ phẩm chăn nuôi giúp thêm doanh thu.
Hàng năm, với những phụ phẩm được thải ra từ chăn nuôi.
Công ty đã sản xuất được 600 tấn phân vi sinh và đem lại thu nhập thêm hơn 3 tỷ đồng mỗi năm.
Hàng ngày chúng tôi thu được một cái lượng phân chuồng khá là lớn.
Và chúng tôi cũng đã ứng dụng cái quy trình kỹ thuật sản xuất phân bón hữu cơ vi sinh.
Và đã mạnh dạn đầu tư cái xưởng sản xuất phân bón.
Với cái công suất là khoảng 600 tấn trên năm.
Bằng việc liên kết chặt chẽ từ đầu vào đến sản xuất đã giúp công ty sản xuất được những sản phẩm có chất lượng.
Và được nhiều thương lái ở Lạng Sơn nói riêng và miền Bắc nói chung biết đến và tìm mua.
Tôi vẫn mua lợn ở hợp tác xã này, tôi điện trước cho hợp tác xã.
Người ta đồng ý là tôi lên tôi bắt.
Chất lượng con giống này thì người dân nuôi thì và người ta họ nói là chăn giống đảm bảo.
Ngoài ra, do lao động phải sống và làm việc bên trong hợp tác xã để bảo đảm vệ sinh an toàn phòng dịch.
Nên hợp tác xã đã tận dụng những quỹ đất của mình để giúp người lao động có thêm đất sản xuất.
Cải thiện bữa ăn, cũng thêm an tâm khi sống và sinh hoạt tại hợp tác xã.
Trước đây thì tôi là làm việc ở nhà nông, nhà thì làm việc nhà nông thôi.
Thế tôi lên đây làm thì là cái nguồn thu nhập của tôi thì nó có tăng hơn.
So với ở nhà và có nguồn đồng dành đồng dư để mà tăng thu nhập cho gia đình.
Đất đai thì là hợp tác xã có thì là trồng rau để nuôi công nhân ăn hàng ngày.
Thu nhập của người dân tại xã Hợp Thành chủ yếu là về nông nghiệp.
Và qua hợp tác xã này thì cũng tăng cái nguồn thu ngân sách cho nhà nước.
Cũng như là tạo việc làm cho người lao động tại địa phương.
Thu nhập thì bình quân thì cũng từ.
Đến 6 triệu đồng trở lên nhân viên cho hợp tác xã và cũng phát triển trong cái tiêu chí nông thôn mới.
Trong đó là có cái tiêu chí là hợp tác xã và tổ hợp tác.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn mới đối với miền xuôi đã khó.
Tuy nhiên, đối với những địa phương vùng núi còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông nguyễn trọng nghĩa phó bí thư huyện ủy
phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông nguyễn trọng nghĩa

Nay, huyện Cao Lộc đã đạt.
Và bình quân các tiêu chí thì mới đạt 8,2 tiêu chí trên một xã.
Vâng, đối với một huyện vùng biên như Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Thì có thể nói là cái việc mà xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Thì luôn luôn là một bài toán khó đối với lãnh đạo của các địa phương.
Vậy thì lãnh đạo huyện Cao Lộc đã đưa ra những cái giải pháp gì?
Và giải quyết những cái khó khăn đó như thế nào ạ?
Chúng tôi cũng xác định xây dựng nông thôn mới là một nhiệm vụ hết sức quan trọng và vô cùng khó khăn.
Thứ nhất thì về cái đặc điểm về địa lý.
Huyện Cao Lộc là một huyện biên giới, miền núi.
Do vậy là cái đường giao thông đi lại thì hết sức khó khăn.
Dân cư thì sống phân tán.
Mật độ dân cư thấp.
Thì thu nhập bình quân trên đầu người là rất thấp.
Bên cạnh đó thì chúng tôi thì có 21 xã.
Trong đó là đã có 14 xã là xã vùng 3.
Nhiều thôn đặc biệt khó khăn.
Chúng tôi cũng nghiên cứu quán triệt sâu những cái đường lối quan điểm của Đảng.
Rồi là vận dụng chính sách pháp luật của nhà nước.
Vào để thực hiện cái việc xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là tuyên truyền vận động đến người dân.
hiểu rõ cái mục đích của nhà nước và các nội dung của nhà nước
Mục đích xây dựng nông thôn mới.
Nhằm thay đổi cái bộ mặt nông thôn.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Từ đó để cho người dân ủng hộ.
Và tự mình thực hiện.
Đồng thời cũng ủng hộ cái công cuộc xây dựng của nông thôn mới của huyện.
Vâng, như ông vừa chia sẻ thì có thể nói rằng là.
Đối với một huyện biên giới như của tỉnh Lạng Sơn là Cao Lộc.
Cái vấn đề mà xây dựng nông thôn mới còn gặp rất là nhiều những khó khăn, thách thức.
Vậy thì huyện đã, đang và sẽ tiếp tục đưa ra những giải pháp gì?
Để có thể hoàn thành mục tiêu xây dựng chương trình này ạ?
Trong năm 2017 thì chúng tôi đã chỉ đạo xây dựng được một số mô hình rất là quan trọng.
Thứ nhất là cái mô hình về trồng rau an toàn.
Với cái diện tích là trên 10 ha.
Rồi mô hình về cái cây hồng Bảo Lâm.
Là cái cây đặc sản của huyện.
Rồi mô hình về cái cây hòn ngọc.
Mô hình về chăn nuôi.
Chăn nuôi bò, chăn nuôi lợn, chăn nuôi gà vịt.
Và một số mô hình khác.
Thì những cái mô hình này thì cũng đã đem lại cái hiệu quả kinh tế cao.
Cũng làm cho người dân thay đổi cái nhận thức của người dân.
Người dân nhận thấy rằng là nếu thực hiện tốt cái kỹ thuật.
Cũng như là làm tốt công tác thị trường.
Thì cái thu nhập sẽ được nâng lên.
Và từ đó thì những cái hộ dân khác.
Người ta sẽ nhìn vào đấy và cũng sẽ thực hiện.
Nó sản xuất nông nghiệp nó tốt hơn.
Và trong năm 2018 thì chúng tôi cũng đang tập trung.
Chỉ đạo là chuyển đổi về cái cơ cấu nông nghiệp.
Trong đó cũng tập trung vào những cái cây.
Những con lợi thế của địa bàn huyện.
Tập trung xây dựng mỗi xã.
Ít nhất là một mô hình nữa.
Từ đó thì chúng ta sẽ nhân rộng lên theo cái hướng hàng hóa.
Nhằm tạo ra công ăn việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Sử dụng hiệu quả cái nguồn lực về tài nguyên.
Về đất đai cũng như về lao động.
Để thay đổi về cái thu nhập.
Nâng cao mức thu nhập cho người dân.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy.
Chính quyền địa phương và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Bộ mặt nông thôn của huyện miền núi biên giới Cao Lộc.
Đã được khởi sắc từng ngày.
Và đến đây thì chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.